Thưa quý vị, tối ngày hôm qua ngày 23 tháng 2 tại nhà hát Hồ Gươm đã diễn ra chương trình hòa nhạc mùa xuân.
Chào mừng kỷ niệm 69 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2024.
Chương trình do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức, Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Ca mối nhạc Công an Nhân dân thực hiện.
Là lời chúc mừng năm mới, lời tri ân sâu sắc đến các thầy thuốc, cán bộ, nhân viên ngành y tế.
Dự chương trình có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Bùi Thị Minh Hoài, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế.
Cùng sự tham dự hiện diện của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và các bộ ban ngành.
Phát biểu khai mạc chương trình, đại diện Cục Y tế Bộ Công an khẳng định vào ngày 27 tháng 2 hàng năm.
Ngành y tế cả nước nói chung và y tế Công an Nhân dân nói riêng lại vui mừng phấn khởi kỷ niệm ngày truyền thống của ngành.
Ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Chương trình hòa nhạc được tổ chức lần này thể hiện sự quan tâm sâu sắc của Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an dành cho lực lượng y tế Công an Nhân dân nói riêng, y tế cả nước nói chung.

lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương
Hà Nội 12 mùa hoa, sáng tác nhạc sĩ Giáng Son, Một sắc thanh cao, sáng tác Tuấn Phương.
Phần 2 là các tác phẩm âm nhạc kinh điển thế giới thường được biểu diễn trong các chương trình hòa nhạc đầu năm mới. Phần 1 của chương trình là các ca sĩ với chất giọng.

phần bốn là các tác phẩm âm nhạc kinh điển thế giới thường được biểu diễn trong các chương trình hòa nhạc đầu năm mới
phần năm là các tác phẩm âm nhạc kinh điển thế giới thường được biểu diễn trong các chương trình hòa nhạc đầu năm mới
Thưa quý vị, từ ngày mai ngày 25 tháng 2, công an các đơn vị địa phương trên toàn quốc sẽ tổ chức lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Năm nay, bằng nhiều cách làm đổi mới, chủ động, lấy việc nắm sâu, bám sát nguồn và tạo nguồn từ sớm từ xa, công an các địa phương đã tuyển chọn bảo đảm số lượng, nâng cao về chất lượng.
Rất nhiều trong số đó là các công dân có trình độ đại học cao đẳng, là đảng viên tình nguyện viết đơn xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Thay vì chọn cho mình một công việc ổn định bên ngoài, sau khi tốt nghiệp đại học chính quy, La Văn Thắng đã viết đơn tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Bởi ước mơ từ bé của em là được trở thành một chiến sĩ công an. Trải qua cái môi trường vũ trang ấy, con sẽ trưởng thành hơn, cứng cáp hơn. Đấy, và cũng động viên cháu ấy, bây giờ coi như là đã là một đảng viên rồi thì con coi như phải nhìn nhận vấn đề nó xa hơn nữa, không phải như là bản thân mình mà.
Với gia đình các tân binh có con tham gia nghĩa vụ công an nhân dân không chỉ là trách nhiệm mà còn là sự tự hào.

Truyền thống tại khu di tích quốc gia đặc biệt Côn Sơn Kiếp Bạc.
Những năm qua, lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc đã trở thành nét đẹp văn hóa không thể thiếu được.
Trong đời sống tâm linh của cộng đồng dân tộc và ước nguyện của nhân dân mọi miền đất nước hướng về cội nguồn.
Để du khách yên tâm chảy hội, công tác bảo đảm an ninh trật tự đã và đang được các cơ quan.
Đơn vị liên quan ở Hải Dương đặc biệt chú trọng.
Trong đó, đảm bảo an toàn giao thông, chống ùn tắc tại lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2024.
Đã được lực lượng công an tỉnh Hải Dương đồng bộ triển khai nhiều phương án. Lãnh đạo công an thành phố Chí Linh đã chỉ đạo đội an ninh xây dựng kế hoạch để phân công nhiệm vụ.

đã được lực lượng công an tỉnh hải dương đặc biệt chú trọng

Ngoài ra, tại các khu vực từ hàng quán đến các điểm di tích luôn có lực lượng an ninh thường trực tuần tra kiểm soát.
Các trường hợp lấn chiếm lòng lề đường bán hàng, lôi kéo, đeo bám du khách đều bị nhắc nhở ngay.
Các hoạt động bói toán, mê tín dị đoan, trò chơi cờ bạc trá hình không tồn tại.
Loa truyền thanh nội bộ của khu di tích liên tục phát đi thông tin khuyến cáo nhân dân và du khách.
Nâng cao ý thức cảnh giác, tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, phòng chống cháy nổ. Thực hiện kế hoạch của giám đốc công an tỉnh thì.

Lớn cháy lan gây hậu quả nghiêm trọng. Lễ khai hội truyền thống mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2024 sẽ diễn ra vào ngày 25 tháng 2.
Tức ngày 16 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Những hoạt động đầu tiên của lễ hội đã bắt đầu từ ngày 23 tháng 2.
Năm nay, lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm 2024 có nhiều điểm mới như.
Tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận bộ tượng Tam Thế Phật Chùa Côn Sơn là bảo vật quốc gia.
Khai mạc tuần văn hóa, ẩm thực, du lịch và xúc tiến thương mại với các hoạt động hấp dẫn như.
Lễ hội ẩm thực giới thiệu món ăn tiêu biểu của Hải Dương và các địa phương trong cả nước.
Trình diễn áo dài sắc màu Hải Dương, các trò chơi dân gian, giải thể thao truyền thống.
Trong đó, lần đầu tiên tỉnh Hải Dương tổ chức giải Việt dã, hành trình kết nối di sản.
Đây là giải việt dã có quy mô lớn nhất, cự ly dài nhất tổ chức tại Hải Dương.
Dự kiến, sự kiện sẽ thu hút đông đảo đại biểu và du khách tham gia.
Để bảo đảm tuyệt đối an toàn cho sự kiện này, các vấn đề liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự, trật.
Tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy, công tác lễ tân, công tác hậu cần, công tác thông tin truyền thông, vệ sinh môi trường, an toàn thực phẩm.
Và các vấn đề phát sinh có liên quan đã được bàn bạc thống nhất, có phương án, biện pháp cụ thể được triển khai áp dụng trong suốt quá trình diễn ra sự kiện.
Thưa quý vị, lễ hội là sinh hoạt văn hóa gắn bó mật thiết với cộng đồng, có vai trò quan trọng trong gìn giữ và phát triển các giá trị văn hóa.
Dù đã có nhiều đầu tư giải pháp, song hiện việc quản lý lễ hội hay tại các điểm di tích ở nước ta hiện nay vẫn còn có những khó khăn nhất định.
Vâng, trong bối cảnh phát triển công nghệ hiện nay thì việc áp dụng chuyển đổi số, số hóa dữ liệu và những lợi ích từ các mô hình của đề án 06.
Đã tạo đà cho công tác tổ chức, quản lý tại các cơ sở tín ngưỡng thờ tự và lễ hội ngày càng chuyên nghiệp hơn.
Và để làm rõ hơn nội dung này, trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê trên cả nước hiện nay có gần 30.000 cơ sở thờ tự và trên 50.000 cơ sở tín ngưỡng.
Trong đó thì có khoảng 3.000 di tích gắn với cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Trong những ngày đầu xuân năm mới, tại các điểm như vậy thì luôn thu hút một lượng lớn du khách đến du xuân tham quan chiêm bái.
Qua từng năm, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân cũng đặt ra những yêu cầu mới đối với chính quyền địa phương cũng như lực lượng chức năng.
Trên cơ sở áp dụng từ mô hình của đề án 06, tiến hành chuyển đổi số đã tạo ra những chuyển biến rõ nét tại các điểm di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo.
Câu chuyện được ghi nhận tại phủ Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội sẽ là minh chứng về điều này.
Trong những ngày này tại phủ Tây Hồ, lượng người đi lễ cầu may năm mới luôn rất đông, có ngày lên tới cả nghìn người.
Và nếu những năm trước, nơi đây luôn xuất hiện các điểm trông xe quá giá quy định, thì năm nay mọi chuyện đã thay đổi.
Thay vì thu phí bằng tiền mặt, 4 điểm thu phí trông giữ phương tiện xe ô tô bằng mã QR code hoặc thanh toán tự động qua ví VETC đã được thiết lập.
Cách làm mới này đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của nhiều du khách.
Lần đầu tiên anh cũng mới thu vé kiểu như này, nhưng mà anh thấy là cũng rất chi là tốt, cái là không phải người nó không phải mất thời gian nhiều.
Năm nào mình cũng đi lên phủ, nhưng mà năm nay thấy tiến bộ, tiến bộ rất nhiều.
Khi làm cái trạm như thế này vừa là thông thoáng mà nó tiện lợi cho mọi người.
Không có như mọi năm là lúc thì giá này giá kia, mọi người ở ngoài họ nhận, họ thu tiền mình không hiểu được.
Bây giờ đây nó thống nhất rất là tốt.
Nên phát huy.
Đây là bước cụ thể hóa mô hình nằm trong đề án 06 của Chính phủ về chuyển đổi số quốc gia.
Theo đó, từ ngày 9 tháng 2, Công an quận Tây Hồ phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Và một số đơn vị liên quan đã triển khai việc kiểm soát xe ra vào, định danh xe, đặc biệt là thu phí không dùng tiền mặt.
Theo đó, đối với xe đã dán thẻ VETC, khi vào nhanh chóng được tích hợp, đánh giá luôn giờ vào, ra.
Và thanh toán luôn qua ví của VETC.
Đối với xe chưa cài đặt liên kết ví ngân hàng thì sẽ quét mã QR và được tính luôn số tiền và giờ ra vào.
Mức thu phí cũng đã được niêm yết cụ thể. Theo đề án.
06 của Chính phủ, Công an phường đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân phường Quảng An tổ chức rà soát.
Đánh giá tình hình đảm bảo an ninh trật tự đối với 4 cái địa điểm trông giữ xe trên địa bàn phủ Tây Hồ.
tổ chức công tác tuyên truyền
Chức công tác tuyên truyền để người dân được hiểu về việc thu phí không dùng tiền mặt.
Qua đó, người dân cũng đánh giá cao về sự đổi mới và cũng đồng thuận để cái việc thu phí không dùng tiền mặt diễn ra được nhanh chóng và hiệu quả.
Theo thống kê, ghi nhận khoảng 1.000 lượt xe ô tô áp dụng theo hình thức không dùng tiền mặt.
Tổng thu qua tài khoản ước đạt gần 500 triệu đồng.
Còn đối với xe máy.
Ghi nhận con số khoảng 50.000 lượt, qua đó tổng số tiền vào tài khoản là trên 250 triệu đồng.
Tuy nhiên do hiện nay không có chip nên xe máy vẫn ghi phát vé và khi thanh toán sẽ được chuyển qua mã QR.
Được định giá chung với mức là 5.000 đồng ban ngày và 8.000 đồng qua đêm. Đảm bảo là không có cái việc tắc đường. Thứ hai là.

tổng thu qua tài khoản là trên hai trăm năm mươi triệu đồng
tuy nhiên do hiện nay không có chip nên xe máy vẫn ghi phát vé và tám đồng qua đêm
tuy nhiên do hiện nay không có chip nên xe máy và tám đồng qua đêm
Nhờ áp dụng chuyển đổi số, mô hình từ đề án 06 mà tình hình an ninh trật tự, an toàn và văn minh.
Tại không gian linh thiêng, nơi thờ tự đã có những chuyển biến tích cực.

Định danh xe cùng với việc triển khai cách thức thu phí không dùng tiền mặt, không những thuận tiện cho người dân mà việc thu không thể gian lận, người thu cũng không thể tăng giá, quản lý được doanh thu, chống thất thu thuế.
Bên cạnh đó thì việc số hóa dữ liệu trong công tác quản lý tại các điểm di tích hay lễ hội cũng đang được triển khai một cách đồng bộ bằng nhiều cách làm.
Và chúng ta hãy cùng đến với lễ hội Chùa Hương năm 2024 với nhiều điểm đổi mới khi áp dụng chuyển đổi số.
Lễ hội năm nay đã chuyển đổi hình thức.
Bán vé tham quan truyền thống sang mô hình vé điện tử.
Như vậy, thay vì kiểm soát thủ công, hệ thống kiểm soát vé được thực hiện qua mã vạch QR code.
Mỗi du khách được cấp một mã QR nhận diện riêng và sử dụng duy nhất mã QR này tại tất cả các điểm ở chùa Hương.
Điều này cũng giúp công tác mua, soát vé được nhanh gọn, thuận tiện và tránh được vé giả.
Tôi thấy những cái mã QR đấy là nó giúp cho mình bảo vệ tài sản và mình không phải mang quá là rất là nhiều tiền đi ạ.
Có những cái quy củ rất là chặt chẽ.
Thứ hai là an ninh thì rất là tốt.
Những du khách thì mặt bằng chung.
Năm nay thì mình thấy là cũng chưa quá là đông.
Nhưng mà tình trạng chen lấn xô đẩy này cũng như là những cái tệ nạn xung quanh thì hầu như là không có.
Năm nay, lễ hội Chùa Hương có nhiều điểm mới để phục vụ du khách.
Đơn cử như việc vận chuyển thuyền đò.
Tất cả đã được quy hoạch về một hợp tác xã quản lý.
Thông qua việc chuyển đổi hình thức số hóa, du khách tiến hành mua vé theo chặng, theo tuyến và nhận diện bằng mã QR.
Nhờ vậy tại Chùa Hương năm nay, tình trạng trốn vé, chặt chém giá, treo kéo khách, xin thêm tiền của du khách đã giảm một cách đáng kể.
Tất cả các điểm bán vé này, rồi các cái điểm quẹt thẻ để thứ nhất là bà con, một là vé thắng cảnh.
Hoặc là các cái hàng ăn uống thì chúng tôi đều yêu cầu là thực hiện.
Theo cái số hóa, tất cả trong cái khu vực lễ hội Chùa Hương chúng tôi đều có các cái mã QR code thanh toán không dùng tiền mặt.
Cho nên cũng để thông báo cho toàn thể bà con nhân dân biết là khi đi du xuân lễ hội của lễ hội Chùa Hương không cần thiết phải mang vác nhiều các cái loại túi xách.
Bên cạnh đó, tại nhiều điểm trong khu vực của chùa Hương, ban tổ chức đã triển khai gắn mã QR.
Qua đó giúp người dân dễ dàng tra cứu những thông tin về lễ hội, về giá cả.
Cũng như tìm kiếm địa chỉ.
Liên hệ để phản hồi những thắc mắc của du khách trong và ngoài nước.
Đảm bảo công tác phân luồng giao thông cả đường thủy và đường bộ về và công tác giữ gìn an ninh trật tự trong khu vực lễ hội.
Công tác niêm yết, công khai các giá vé dịch vụ xuồng đò để du khách thực hiện tốt theo hướng dẫn của ban tổ chức đã đề ra.
Lễ hội Chùa Hương 2024 đưa ra thông điệp an toàn, văn minh, thân thiện.
Và thực tiễn cho thấy.
Việc số hóa dịch vụ như sử dụng vé điện tử, thanh toán không dùng tiền mặt đã xây dựng hình ảnh ấn tượng hơn, chuyên nghiệp và minh bạch hơn tại di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Vâng, thưa quý vị, hiện nay thì các địa phương cũng đang triển khai thí điểm các giải pháp sử dụng căn cước công dân gắn chip hay là tài khoản định danh điện tử VNeID để tích hợp vào phần mềm quản lý du lịch để mua vé tại các điểm di tích, vé xe, các điểm trông giữ xe.
Đơn cử như tại khu du lịch quốc gia Tam Trúc, hiện nay thì các máy đọc thẻ căn cước công dân gắn chip như thế này cũng đang được triển khai.
Theo đó thì việc áp dụng công nghệ số giúp quản lý khách ra vào bằng công nghệ không cần ghi chép, chủ động phát hiện các đối tượng giả mạo giấy tờ khi nhận diện khuôn mặt thông qua việc quét thẻ căn cước công dân hay là qua ứng dụng VNeID.
Đây cũng là những nhiệm vụ nằm trong 43 mô hình của đề án 06.
Chuyển đổi số đã góp phần nâng cao hiệu quả quản lý lễ hội, chất lượng dịch vụ tại các điểm di tích.
Giúp cho người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng những lợi ích tốt nhất.
Và đến đây, phần trình bày của tôi cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.